Nhà Trắng mới đây đã công bố chiến lược an ninh mạng mới, một phần trong nỗ lực nhằm tăng cường an ninh mạng trong bối cảnh gia tăng các vụ tấn công mạng và tội phạm số nhằm vào nước này.
Chiến lược này hối thúc việc ban hành quy định chặt chẽ hơn nữa đối với các hoạt động an ninh mạng hiện nay trong tất cả các lĩnh vực, đồng thời cải thiện hợp tác giữa chính phủ và khu vực tư nhân.
chiến lược này hối thúc việc ban hành quy định chặt chẽ hơn nữa đối với các hoạt động an ninh mạng hiện nay trong tất cả các lĩnh vực đồng thời cải thiện hợp tác giữa chính phủ và khu vực tư nhân
theo chiến lược mới các vụ tấn công bằng mã độc bị xem là mối đe do an ninh quốc gia đồng nghĩa rằng chính phủ sẽ sử dụng nhiều công cụ hơn để giải quyết vấn đề thay vì chỉ bắt giữ và buộc tội
Các vụ tấn công bằng mã độc bị xem là mối đe dọa an ninh quốc gia, đồng nghĩa rằng chính phủ sẽ sử dụng nhiều công cụ hơn để giải quyết vấn đề, thay vì chỉ bắt giữ và buộc tội.